Tòng Thị Phóng đã thông báo với các lãnh đạo cấp cao của Campuchia về kết quả việc chuyển giao cờ và bàn giao chức chủ tịch APPF cho Quốc hội Campuchia, khẳng định Việt Nam sẽ hỗ trợ hết sức trong điều kiện khả năng có thể để giúp đỡ Campuchia thực hiện thành công vai trò chủ tịch APPF.
Tại buổi hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Campuchia, hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực, tạo cơ chế luật pháp thuận lợi để các doanh nghiệp hai bên yên tâm đầu tư ở hai nước.
Thống nhất phối hợp hợp tác ở mức cao nhất để hỗ trợ nhau hoàn thành các vai trò của cơ quan lập pháp và Campuchia tổ chức thành công hội nghị APPF sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, ngành giao thông thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sẽ huy động 100% lực lượng phối hợp cùng cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt việc đi lại, vui chơi giải trí của người dân.
Các bến xe khách, nhà ga, sân bay, các tuyến đường cửa ngõ, đầu mối.
Giao thông đường thủy là những nơi được lực lượng chức năng tập trung kiểm tra, đồng thời kết hợp tuyên truyền cho các phương tiện, lái xe, lái tàu chấp hành đúng luật giao thông, quy định về giá cước hay các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, mỹ quan đô thị.
Để đảm bảo nhắc nhở các chủ đầu tư, các đơn vị thi công dọn dẹp vệ sinh, thu dọn rào chắn các phương tiện thi công để trả lại mặt đường thông thoáng cho người dân lưu thông trong những ngày nghỉ lễ, duy trì hoạt động của các trạm cân 24/24 để đảm bảo xử lý các phương tiện chở hàng quá tải.
Với lượng phương tiện và hành khách đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 chắc chắn sẽ tăng cao, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ bố trí lực lượng 24/24 giờ.
Tập trung kiểm tra xử lý kiên quyết nạn xe dù.
Bến cóc, dừng đón trả khách sai quy định hoặc phương tiện chở quá số người cho phép.
Bảo đảm việc đi lại của người dân trong dịp lễ được thuận tiện, an toàn.
Sau vụ phát hiện cơ sở của bà Nguyễn Thị Thanh Loan tại xã Đắc Que, huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Phối trộn phế phẩm cà phê với bột pin. Đến nay, mặc dù lực lượng chức năng chưa phát hiện cơ sở nào.
Tiêu thụ, chế biến cà phê bột từ hỗn hợp độc hại này. Thế nhưng ngành chế biến rang xay cà phê bột.
Vẫn bị ảnh hưởng nặng nề, rộng hơn nữa là ngành cà phê Việt Nam nói chung.
Cơ quan công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Thanh Loan.
Chủ cơ sở trộn bột pin vào phế phẩm cà phê và bốn đối tượng liên quan để làm rõ các hành vi vi phạm.
Việc báo chí gọi vụ việc là cà phê pin đã khiến nhiều người tiêu dùng hiểu lầm và gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến ngành rang xay, chế biến cà phê nói riêng và toàn bộ ngành cà phê nói chung. Và thì hiện nay trên địa bàn cũng có nhiều doanh nghiệp chế biến cà phê đạt chất lượng cao, chẳng hạn như Hương Nguyên ở Cư Jút, rồi Đức Lập của Đắk Minh, và đặc biệt nhấn là các công ty An Phong đã tạo ra sản phẩm Luna, hoặc là Enjoy của công ty Ba Giang đã là những sản phẩm đạt tiêu chuẩn chất lượng rất tốt cho đáp ứng được nhu cầu của trong nước và xuất khẩu. Đây là những cái thành quả mà tôi nghĩ rằng cần phát huy, triển khai rộng để cho người tiêu dùng sẽ yên tâm vấn đề sử dụng, thưởng thức cái món.
Với những tang vật từ vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông khẳng định hỗn hợp gồm vỏ cà phê.
Cát sỏi và lõi pin không thể tạo thức uống.
Do đó, thông tin sản xuất cà phê bột từ hỗn hợp này là không có cơ sở.
Làm tổn hại nghiêm trọng tới ngành cà phê của Việt Nam.
Đắk Nông chưa phát hiện bất kỳ trường hợp nào sử dụng hỗn hợp phế phẩm cà phê.
Cát sỏi và lõi pin để rang xay cà phê.
Và nếu sử dụng hỗn hợp này để làm giả thành cà phê có mùi vị thơm ngon là rất tốn kém.
Hiện nay các doanh nghiệp cà phê đang nỗ lực xây dựng mô hình chuỗi sản xuất sạch cho riêng mình.
Chủ động từ khâu chăm sóc, chế biến cho đến rang xay cà phê.
Với cái mong muốn là mang đến cho người dân Việt Nam những cái ly cà phê hảo hạng và được chất lượng nguyên bản nhất.
Chúng tôi bắt đầu mở rộng cái ngành sang là cà phê rang xay.
Thì trong 2 năm vừa qua thì chúng tôi đã triển khai được một số thị trường trong nước.
Ví dụ như là ở Hà Nội có, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng có, các tỉnh thành lớn đều có hết.
Dân số khoảng một tháng chúng tôi khoảng tiêu thụ khoảng 3 đến 5 tấn cà phê rang xay.
Để bảo vệ ngành cà phê của địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông yêu cầu công an tỉnh và các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn tất điều tra.
Xử lý vụ phế phẩm cà phê trộn bột lõi pin tại cơ sở bà Nguyễn Thị Thanh Loan ở thôn 13, xã Đắc Quê, huyện Đắk Rơ Lấp.
Đồng thời đề nghị các cơ quan truyền thông và mạng xã hội cần nhìn nhận vấn đề và thông tin đúng bản chất sự việc.
Bảo đảm đúng theo các quy định pháp luật, tránh những thiệt hại đáng tiếc cho ngành cà phê.
Những năm qua, mặc dù ngành chăn nuôi gặp nhiều khó khăn.
Nhưng chăn nuôi gà vẫn tăng trưởng đều đặn với trung bình khoảng 6% mỗi năm.
Do đó, việc bảo đảm chất lượng sản phẩm và tìm đầu ra ổn định cho các hộ chăn nuôi gà đang là vấn đề mà các địa phương đặc biệt quan tâm.
Trong những năm gần đây, ngành chăn nuôi nói chung và chăn nuôi gà nói riêng ở nước ta đã có những bước phát triển vượt bậc.
Nhiều địa phương đã thực hiện chuyển đổi từ chăn nuôi nhỏ lẻ, phân tán sang chăn nuôi gia trại, trang trại công nghiệp.
Nhưng tỷ lệ các nông hộ chăn nuôi nhỏ lẻ manh mún vẫn chiếm đa số.
Điều này đã gây khó khăn trong việc phát triển, nâng cao năng suất.
Chất lượng và tìm đầu ra ổn định cho các nông hộ. Có thấy những cái khó khăn, một số những cái khó khăn ví dụ chẳng hạn là về cái tiêu thụ sản phẩm, cái liên kết tiêu thụ sản phẩm, rồi cái kinh phí để nhân rộng và mở rộng mô hình, hỗ trợ cho bà con nông dân mở rộng mô hình thì vẫn còn có những.
Từ chăn nuôi nông hộ nhỏ lẻ, rất nhiều hộ chăn nuôi thì cái việc tiêu thụ sản xuất rồi thì cái chuỗi sản phẩm thì còn khó.
Và đây chúng tôi xác định đây là yếu yếu của nông nghiệp nói chung của Bắc Giang.
Nên là cái việc tổ chức sản xuất chăn nuôi theo cái hợp tác xã, theo liên kết.
Phải làm dần từng bước và chúng tôi làm chắc từng một hai mô hình bắt đầu sẽ mở rộng dần ra.
Do đó, những năm gần đây, hoạt động khuyến nông trong lĩnh vực chăn nuôi gà đẩy mạnh việc chuyển giao các tiến bộ kỹ thuật chăn nuôi.
Với 6 dự án khuyến nông trong lĩnh vực chăn nuôi gà với quy mô 1.009.340 con.
Với 9.297 hộ tham gia do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia triển khai và quản lý.
Đã góp phần tập huấn kỹ thuật cho 6.816 lượt người trong và ngoài mô hình.
Tổ chức cho 2.510 người tham quan nhân rộng mô hình.
Thông qua các mô hình này thì các tiến bộ kỹ thuật đã đưa được đến bà con nông dân.
Các tiến bộ kỹ thuật về vấn đề công tác giống.
Khuyến cáo bà con nông dân chúng ta là phải mua giống từ những cơ sở có uy tín.
Có chất lượng và được tiêm phòng đầy đủ, đặc biệt là tiêm phòng với bệnh Marek.
Cái thứ hai nữa là về công tác về kỹ thuật chăn nuôi, vấn đề chuồng trại chăn nuôi.
Vấn đề thức ăn chăn nuôi, vấn đề nước uống, rồi vấn đề vệ sinh thú y trong chăn nuôi.
Chúng tôi đánh giá là liên kết chuỗi, liên kết sản xuất cũng là một cái nội dung rất là quan trọng.
Trong để giảm cái giá thành chăn nuôi và tạo ra cái chăn nuôi bền vững cho người chăn nuôi.
Tại diễn đàn giải pháp nâng cao hiệu quả chăn nuôi gà vườn đồi theo chuỗi giá trị.
Do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Giang.
Và Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thế tổ chức. Các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả chăn nuôi gà vườn đồi theo chuỗi giá trị như ứng dụng nhanh.
Các tiến bộ kỹ thuật về giống, thức ăn, thú y, chuồng trại, quy trình nuôi dưỡng.
Các công nghệ tiên tiến trong khu vực để nâng cao năng suất, chất lượng, hạ giá thành sản phẩm.
Đặc biệt, cần gắn sản xuất với giết mổ, chế biến, thị trường trên cơ sở hỗ trợ từng bước.
Xây dựng các cơ sở giết mổ, chế biến gia cầm tập trung, công nghiệp, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp theo của chương trình, giấy gió, nét dân gian hiện đại. Tăng cường bảo vệ quyền lợi của người lao động Việt Nam làm việc ở nước ngoài.
Chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 64 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tối qua ngày 26 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức đêm giao lưu nghệ thuật.
Đất nước trọn niềm vui.
Với chủ đề Đất nước chọn niềm vui, chương trình gồm nhiều tiết mục ca mối nhạc.
Tái hiện những năm tháng đấu tranh và chiến thắng oai hùng của cả dân tộc.
Được dàn dựng công phu và đặc sắc như các tác phẩm Ta tự hào đi lên ôi Việt Nam.
Hò kéo pháo, Đất nước chọn niềm vui, Hà Nội niềm tin và hy vọng.
Do những hạt nhân văn nghệ của câu lạc bộ đồng đội là các cựu chiến binh, cựu ca sĩ và nghệ sĩ múa.
Của các đoàn nghệ thuật trung ương và quân đội và sinh viên các trường cao đẳng, đại học.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội tham gia biểu diễn đã thu hút đông đảo khán giả tới xem và cổ vũ.
Tôi rất là bồi hồi và tự hào được nghĩ lại những cái, sống lại những cái giây phút mà chúng tôi đã từng trải.
Và mỗi năm như thế này là chúng tôi lại được vinh dự, được phục vụ, được ôn lại những cái kỷ niệm đó.
Tôi cho rằng là năm nay là đất nước có rất nhiều niềm vui.
Thế thì hòa chung với cái niềm vui đó thì chắc chắn là nó sẽ được nhân lên.
Rất nhiều lần, hy vọng là nó sẽ còn được vui nhiều hơn nữa.
Các chương trình tổ chức như thế này rất ý nghĩa và bổ ích cho các bạn sinh viên của các trường cao đẳng và đại học.
Bởi vì nó sẽ giúp cho các bạn sinh viên được tiếp xúc, được trao đổi về lịch sử.
Với những nhân chứng lịch sử thật sự.
Và qua đó thì với những ca khúc, với những điệu nhảy về lòng tự hào.
Sẽ giúp các bạn chúng ta sẽ có lòng tự hào nhiều hơn.
Sẽ cảm thấy là xúc động, sẽ có những cảm xúc lớn hơn.
Và qua đó thì các bạn sẽ hiểu được hơn về.
Các bạn sẽ hiểu hơn và khắc sâu hơn những bài học này.
Và có lòng yêu nước và lòng tự hào dân tộc lớn hơn.
Chương trình đã khơi dậy, phát huy truyền thống yêu nước.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của nhân dân ta.
Đặc biệt là thế hệ trẻ đối với sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Đã cống hiến máu xương vì độc lập, tự do của dân tộc.
Mới đây tại Đà Nẵng đã diễn ra buổi họp báo.
Về cuộc thi sáng tác múa hài Việt Nam lần thứ nhất.
Do Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam và Sở Văn hóa và Thể thao Đà Nẵng tổ chức.
Cuộc thi sẽ diễn ra vào hai ngày 28 và 29 tháng 4.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa nghệ thuật.
Thu hút được sự quan tâm của người dân, du khách.
Làm phong phú về đời sống tinh thần.
Sự đa dạng về các loại hình nghệ thuật thứ bảy.
Theo ban tổ chức, cuộc thi sáng tác múa hài Việt Nam lần thứ nhất.
Qua góc nhìn của nghệ thuật múa.
Chính là cách thể hiện bản sắc Việt Nam.
Tâm hồn Việt Nam trong quá trình phát triển, hội nhập.
Tham gia cuộc thi có 40 thí sinh với 39 tác phẩm dự thi.
Mỗi tác phẩm thời lượng từ 5 đến 8 phút.
Nội dung, đối tượng sáng tác là mối quan hệ đa chiều.
Những biểu hiện sinh động trong cuộc sống.
Với mối quan hệ con người con người.
Hình tượng nghệ thuật, nội dung đề tài.
Tư tưởng phản ánh phong phú, đa dạng.
Mang tiếng cười, hướng tới giá trị chân thiện mỹ.
Với thông điệp tốt đẹp về cuộc sống.
Mang ý nghĩa giáo dục nhân văn, xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Liên hoan diễn ra từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 25 tháng 4.
Quy tụ gần 400 diễn viên, nghệ sĩ đến từ 22 nhà hát.
Đoàn nghệ thuật kịch nói của Trung ương, địa phương.
Trong đó có 13 đơn vị ngoài công lập với 27 vở diễn.
Các vở diễn tham gia mang tính thời sự, phản ánh đa chiều đời sống.
Cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước với phong cách và hình thức đa dạng phong phú.
Mỗi vở có thời lượng từ 90 đến 120 phút.
Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 4 huy chương vàng cho các vở diễn.
Tiếng Giày Đêm của công ty trách nhiệm hữu hạn giải trí Hero Film.
Hoa cúc xanh trên đầm lầy của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Bão tố Trường Sơn của Nhà hát kịch Việt Nam và Vùng lạnh của Nhà hát kịch Hà Nội.
Giải đạo diễn xuất sắc thuộc về tác giả Trần Minh Ngọc.
Với tác phẩm Tiếng Giày Đêm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn giải trí Hero Film.
Đạo diễn trẻ triển vọng thuộc về Lê Đăng Khoa với tác phẩm Hiu Hiu Gió Bấc.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ giải trí sân khấu Buffalo.
Ban tổ chức cũng trao 39 huy chương vàng và 63 huy chương bạc cho các cá nhân đạt giải.
Vừa qua tại Hà Nội, lễ hội Đình Kim Ngân và Hội nghề Kim Hoàn 2018 đã chính thức khai mạc.
Đây là hoạt động nằm trong đề án nghiên cứu và tổ chức các lễ hội truyền thống.
Trong khu phố cổ và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Lễ hội Đình Kim Ngân khai mạc vào 7 giờ ngày 22 tháng 4 với các hoạt động lễ rước kiệu.
Xuất phát từ đình Kim Ngân đi qua các phố Hàng Bạc, Hàng Bè, Hàng Dầu, Lò Sũ, Đinh Tiên Hoàng, Hàng Đào.
Sau lễ rước là các hoạt động dâng hương, biểu diễn văn nghệ dân gian truyền thống.
Quận Hoàn Kiếm duy trì và khôi phục từ năm 2000.
Cho tới nay thì cũng là 5 năm thì là lễ hội đã được tổ chức với quy mô của cấp quận.
Điều đặc biệt của lễ hội năm nay đó là thời gian tổ chức lễ hội của chúng tôi dài hơn.
Và ngày hôm nay thì lễ hội cũng đã được tổ chức dưới sự chứng kiến của đông đảo nhân dân và khách địa phương.
Cũng như là du khách về thăm thủ đô Hà Nội trong dịp này.
Và hy vọng rằng là lễ hội sẽ để lại nhiều ấn tượng là tốt đẹp đối với nhân dân cũng như là du khách trong và ngoài nước.
hội nghề kim ngân khai mạc vào bảy giờ ngày hai mươi hai tháng bốn với các hoạt động lễ hội truyền thống

Gồm các hoạt động giới thiệu sản phẩm và trình diễn thao tác một số công đoạn làm nghề kim hoàn.
Tham quan tuyến phố nghề Hàng Bạc, tổ chức trưng bày, giới thiệu các sản phẩm kim hoàn.
Của các nghệ nhân đến từ các làng nghề tiêu biểu như làng nghề chạm bạc Đồng Sâm, Thái Bình.
Làng nghề đúc đồng Đại Bái, Bắc Ninh, làng nghề sắt vàng, bạc.
Kiêu Kỵ, Gia Lâm, Hà Nội. Mình cũng rất tự hào là người dân Châu Khê mà được đến đây mà dự lễ hội cùng với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm để tổ chức cái lễ hội 5 năm một lần cùng với lễ hội để mà trình diễn cái nghề của làng nhà mình. Ở làng thì vẫn có là bảo tồn thế hệ nọ truyền sang thế hệ kia.
Để bảo tồn nó đi cái nghề truyền thống của ông cha. Tôi thấy một cái lễ hội này rất là ý nghĩa, bởi vì nhà tôi đã đến đời thứ ba làm nghề kim hoàn. Tôi cảm thấy rất là vô cùng sung sướng và lại ký ức của tôi với cha ông để lại. Lễ hội Đình Kim Ngân và Hội nghề Kim Hoàn 2018 là một hoạt động văn hóa có ý nghĩa thiết thực.
Không chỉ phục vụ nhu cầu tín ngưỡng mà còn là nơi trao đổi kinh nghiệm về nghề.
Nơi đào tạo trình diễn nghề của khu phố cổ, đồng thời tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật dân gian.
Góp phần truyền thống, giới thiệu và quảng bá cho du khách về phong tục, tập quán.
Nét văn hóa tín ngưỡng phong phú đa dạng.
Mới đây tại Hà Nội, sự kiện văn hóa với tên gọi Gió bay, nét dân gian đan hiện đại.
Đã được tổ chức bởi các bạn sinh viên trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đây là cơ hội để những người yêu nét đẹp truyền thống có cơ hội được trải nghiệm và tìm hiểu về giấy gió.
Loại giấy đã và đang giữ gìn một phần văn hóa Việt.
Gió bay, nét dân gian hiện đại là chuỗi hoạt động bổ ích và thiết thực.
Nhằm nâng cao nhận thức của mọi người về giấy gió và kêu gọi sự chung tay bảo tồn.
Giới và giáo dục tài chính trong chương trình môn học phổ thông. Đây là một trong những hoạt động trọng tâm của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam năm 2018 để thực hiện nhiệm vụ giám sát.
Và phản biện xã hội, lồng ghép giới trong xây dựng luật pháp, chính sách.
Với mục tiêu đến năm 2030, xóa bỏ bất bình đẳng giới trong giáo dục và bảo đảm rằng tất cả những.
Người đi học tiếp nhận kiến thức và kỹ năng cần thiết để thúc đẩy phát triển bền vững.
Thông qua nhiều cách, trong đó có giáo dục để phát triển bền vững là lối sống bền vững.
Quyền con người, bình đẳng giới, đạt được bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và em gái.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến khuyến nghị để công tác lồng ghép giới vào giảng dạy ở trường học đạt.
Hiệu quả cao nhất thì cần phải có sự phối hợp đồng bộ từ Bộ Giáo dục và Đào tạo đến từng trường.
Cơ sở giáo dục thành viên. Song song với đó cần đưa vào nhiều học phần thực hành, kỹ năng.
Đưa sinh viên, học sinh đi thực tế để nắm bắt, vận dụng một cách chính xác vào đặc thù.
Về giới ở từng địa phương.
Với mong muốn góp phần tháo gỡ những khó khăn cho công tác tuyển sinh của trường tư thục.
Ngày 26 tháng 4, hội thảo tuyển sinh trường tư thục, thực trạng và giải pháp đã được tổ chức.
Tại Hà Nội, đại diện nhiều trường tư thục ở Hà Nội cùng chia sẻ vấn đề khó khăn nhất của họ.
Là tuyển sinh đầu cấp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề án tuyển sinh đầu cấp năm 2018. Theo đó, thời gian tuyển sinh.
Đầu cấp vào lớp 1, lớp 6 bắt đầu từ ngày.
1 tháng 7. Căn cứ theo các mốc thời gian quy định, phụ huynh lựa chọn hình thức đăng ký.
Dự tuyển cho con em mình theo đúng độ tuổi. Tất cả các trường tư và trường công trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đều phải tuyển sinh theo mốc thời gian này. Nếu trường nào tuyển sinh trước.
Sẽ bị xử lý nghiêm. Tại hội thảo, nhiều đại diện trường tư thục cho rằng như vậy sẽ khiến công tác.
Tuyển sinh của các trường tư thục gặp nhiều khó khăn và ở trong thế bị động.
Nhưng nếu như bây giờ các trường ngoài công lập mà.
Không được phép tuyển sớm, chỉ tuyển trong một cái khung nhất định như các trường công lập.
Thì tôi nghĩ là cái đấy là không đúng với đặc thù của các trường ngoài tư thục.
Và như vậy thì các trường tuyển sinh rất khó khăn. Nếu các trường tư thục phải tuyển sinh.
Cùng một khoảng thời gian với cái trường công lập thì một là sẽ tạo ra một cái ồ ạt đông đúc.
Lại chen chúc xếp hàng thì nó lại tạo lại cái cảnh nó không hay lắm.
Và nếu như các trường tư thục mà tuyển sinh.
Trước theo cái kiểu giãn thời gian ra để đáp ứng cái nhu cầu của phụ huynh.
Để phụ huynh yên tâm hơn thì tôi nghĩ là sẽ tốt cho cha mẹ học sinh.
Nhưng mà sợ lúc đó rồi thì các trường tư thục lại mang tiếng là vượt rào.
Để giải bài toán khó khăn trong tuyển sinh đầu cấp, đại diện các trường tư thục như Đoàn Thị Điểm.
Ban Mai, Lương Thế Vinh bày tỏ mong muốn được tự chủ trong tuyển sinh. Lý do là vì các trường.
Tư phải tự lo cơ sở vật chất, tiền lương trả cho người lao động thì cần tự chủ trong tuyển sinh.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN cam kết thúc đẩy hội nhập kinh tế khu vực.
Quốc tế lạc quan về cuộc gặp liên triều.
Bộ trưởng Kinh tế các nước Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã nhóm họp tại Singapore trong.
Khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 4.
Hội nghị tập trung thảo luận những vấn đề nóng mà cả khu vực và thế giới cùng quan tâm.
Như là chiến tranh thương mại, cơ hội và thách thức mà ASEAN phải đối mặt.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp nước chủ nhà Lim Hng Kiang nhấn mạnh.
ASEAN cần tiếp tục thúc đẩy việc thực thi mục tiêu cộng đồng ASEAN để khai phá thêm tiềm năng của khu vực.
Để tiếp tục đẩy mạnh tiềm năng kinh tế khu vực và giữ vững uy tín của ASEAN, chúng ta sẽ phải theo.
Dõi và tiếp tục thực hiện các mục tiêu của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Theo lịch trình, các nhà lãnh đạo Đông Nam Á sẽ dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 vào ngày 28 tháng 4.
Với chương trình nghị sự tập trung vào các vấn đề nóng hiện nay như chiến tranh thương mại.
Khủng hoảng tại Myanmar, an ninh trên Biển Đông.
Cũng như quan điểm của các nước về vấn đề phát triển kinh tế khu vực và quốc tế.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN cũng diễn ra các cuộc họp của Cộng đồng Kinh tế ASEAN lần thứ.
16 và Cộng đồng Chính trị ASEAN lần thứ 17, Hội nghị Ngoại trưởng ASEAN lần thứ 16 và Hội nghị thượng.
Đỉnh tam giác tăng trưởng Indonesia, Malaysia và Thái Lan lần thứ 11 cũng sẽ được tổ chức.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần này. Hòa bình, ổn định lâu dài trên bán đảo.
Triều Tiên hay là thế bế tắc và đối đầu sẽ tiếp diễn? Lời đáp sẽ được hé lộ phần nào sau cuộc.
Gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai miền Triều Tiên vào sáng nay. Cho đến lúc này.
Dư luận quốc tế đều bày tỏ sự lạc quan, thận trọng về sự kiện mà chỉ cách đây vài tháng sẽ không.
Có nhiều người tin rằng có thể sẽ thực sự diễn ra. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ hy vọng Washington có thể đàm phán với Bình Nhưỡng một.
Cách có thiện chí tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sau đó, dự kiến diễn ra trong tháng 5 hoặc.
Đầu tháng 6. Sự kỳ vọng này cũng đang nhận được sự ủng hộ của giới chức chính phủ Mỹ.
Tôi cho rằng có nhiều yếu tố để lạc quan rằng.
Các cuộc thương lượng sẽ đạt hiệu quả và chúng ta sẽ sớm được chứng kiến điều đó.
Nga và Trung Quốc cũng bày tỏ hy vọng các cuộc gặp thượng đỉnh song phương sắp tới giữa Triều.
Tiên với Mỹ và Hàn Quốc sẽ thành công, mở ra con đường đúng đắn vì nền hòa bình lâu dài trên bán.
Đảo Triều Tiên. Cả Nga và Trung Quốc là những nước láng giềng gần gũi với bán đảo Triều Tiên.
Đều chia sẻ lập trường và mục tiêu tương tự trong vấn đề này. Chúng tôi sẽ tiếp tục củng cố liên lạc.
Và hợp tác dựa trên diễn biến mới nhất và tiếp tục đóng góp cho một giải pháp chính trị trong vấn đề.
Hạt nhân Triều Tiên. Nhật Bản là một trong những nước tham gia đàm phán sáu bên về phi hạt.
Nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên cũng cho rằng cuộc gặp thượng đỉnh liên triều là cơ hội hiếm hoi.
Không chỉ giúp phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên mà còn giúp cải thiện quan hệ giữa hai nước.
Tuy nhiên, Tokyo vẫn khẳng định các nước không nên nới lỏng sức ép với Bình Nhưỡng để buộc Triều.
Tiên có những hành động cụ thể hơn. Từng là quốc gia hay vấp phải những cáo buộc về vi phạm bản.
Quyền, giờ đây Trung Quốc khiến nhiều nước khác thấy rất bất ngờ với tốc độ phát triển công nghệ.
Nhanh như là vũ bão. Các doanh nghiệp tại quốc gia châu Á cũng đã ý thức rõ ràng hơn về vấn đề bản.
Quyền và sở hữu trí tuệ, sẵn sàng đấu tranh vì quyền lợi trong các vụ kiện với đối thủ từ nước.
Ngoài, đặc biệt là Mỹ. Cách đây một thập kỷ, doanh nghiệp lắp ráp thiết bị điện tử có trụ sở tại.
Trung Quốc này từng phải đối mặt với nguy cơ phá sản khi bị các công ty Mỹ cáo buộc vi phạm quyền sở.
Hữu trí tuệ. Thế nhưng sau nhiều năm đấu tranh, họ đã chứng minh được những thiết bị lắp ráp tại.
Nhà máy không phải là sản phẩm giả mạo. Giám đốc công ty, ông Chen Gusheng cho biết đã theo đuổi.
Vụ kiện 7 năm, nhưng kết quả thu được là rất xứng đáng. Các công ty Mỹ sử dụng luật sở hữu trí tuệ.
Như một công cụ để đánh bại các đối thủ từ nước ngoài. Mục tiêu của họ là độc quyền tại thị trường Mỹ.
Và đó chính là chủ nghĩa bảo hộ. Tôi chắc chắn vụ việc của mình sẽ gửi một thông điệp rõ ràng về.
Phương thức các doanh nghiệp Trung Quốc có thể cạnh tranh sòng phẳng với các đối thủ từ Mỹ.
Với việc chính phủ Trung Quốc quyết tâm chuyển đổi nền kinh tế từ phát triển công nghiệp sang.
Đầu tư vào nghiên cứu đổi mới sáng tạo, ngày càng nhiều doanh nghiệp chú ý hơn tới vấn đề sở hữu trí.
Tuệ. Một trong những công việc mà nhiều công ty Trung Quốc cần làm hiện nay đó là đăng ký bản.
Quyền sở hữu trí tuệ với những sản phẩm của mình.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.